Kính thưa quý vị, để có một kỳ nghỉ lễ Quốc khánh bình yên cũng như nhiều lực lượng chức năng khác.
Có những chiến sĩ cảnh sát cơ động đã lấy đơn vị là nhà, sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống xảy ra.
Đảm bảo một cái Tết độc lập đầy hạnh phúc và niềm vui cho người dân.
Kỳ nghỉ lễ kéo dài 3 ngày đặt ra nhiều thách thức trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, thành phố lớn nhất cả nước.
Trước yêu cầu nhiệm vụ khó khăn nguy hiểm, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an.
Thành phố Hồ Chí Minh luôn nêu cao cảnh giác, kiên trì rèn luyện võ thuật, kỹ thuật tác chiến.
Sẵn sàng cơ động chiến đấu nhanh, hiệu quả trong mọi tình huống.
Xác định nhiệm vụ ứng trực, sẵn sàng xử lý các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Trên địa bàn thành phố trong thời gian lễ 2 tháng 9, đó là một cái nhiệm vụ trọng tâm.
Cái thứ hai là cũng luôn xác định là với cái tinh thần đó là gác cho dân vui chơi.
Thức cho dân ngủ yên, đó để cho cán bộ chiến sĩ an tâm về tư tưởng đi vào ứng trực cao điểm.
Chủ động điều chỉnh, rà soát các dạng phương án xử lý các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Trong cái hoạt động lễ 2 tháng 9 và tổ chức cho cán bộ chiến sĩ tập luyện, huấn luyện thuần thục.
Sẵn sàng là cơ động trong bất cứ tình huống nào nếu như có tình huống đột xuất xảy ra trên địa bàn thành phố.
Lực lượng cảnh sát cơ động là lực lượng vũ trang chiến đấu tập trung.
Được trang bị vũ khí và phương tiện hiện đại, cơ động chiến đấu cao.
Sẵn sàng nhận nhiệm vụ trong mọi tình huống.
Do đặc thù công việc, những ngày nghỉ kỳ nghỉ lễ, khi mọi người dân được nghỉ ngơi.
Thì các anh những chiến sĩ cảnh sát cơ động sẽ làm việc cường độ cao, trực chiến 100% quân số.
Nguy hiểm và vất vả, nhưng các chiến sĩ ở Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an tp Hcm.
Không cảm thấy mệt mỏi mà thay vào đó là niềm vui được làm việc và được cống hiến.
Cũng như bao người thôi, cũng rất mong muốn là được về sum họp với gia đình.
Tuy nhiên, cấp ủy, ban chỉ huy đơn vị.
Cũng đã thường xuyên làm tốt cái công tác chính trị, công tác tư tưởng.
Xác định đây là một cái nhiệm vụ quan trọng, góp phần vào đảm bảo cho người dân vui chơi.
Có một cái kỳ nghỉ lễ bình yên.
Trong những ngày lễ này thì bản thân chúng tôi cũng đã chuẩn bị được tâm lý rồi.
Đa số cán bộ chiến sĩ của đơn vị đều là trẻ.
Những ngày lễ này cũng đều muốn tham gia vui chơi như những bạn bè cùng trang lứa khác.
Tuy nhiên đây là cái nhiệm vụ đặc thù của đơn vị, nên là chúng tôi cũng khi mà trong quá trình trực chúng tôi cũng cảm thấy là hãnh diện.
Để đóng góp một cái phần công sức của mình vào cái nhiệm vụ chung của đơn vị.
Để mang lại một kỳ nghỉ Tết độc lập rực rỡ, trọn vẹn niềm vui tại thành phố mang tên Bác.
Có sự góp sức thầm lặng của nhiều lực lượng.
Trong đó những chiến sĩ cảnh sát cơ động chính là bức tường vững chắc.
Gìn giữ sự bình yên an toàn cho nhân dân và du khách.